Vai trò của quan hệ ngày càng quan trọng, nhất là đối với giới doanh nhân, việc thiết lập và duy trì phát triển các mối quan hệ chiếm một vị trí đặc biệt quan trọng trong việc kinh doanh thành hay bại của doanh nghiệp.
Mọi hoạt động kinh doanh đều phải nhận được sự hậu thuẫn của các mối quan hệ, vì quan hệ chính là công cụ để phát triển doanh nghiệp.
Thậm chí, trong một vài lĩnh vực, nếu không có các mối quan hệ tốt, doanh nhân khó có thể thành công ngay cả khi nắm trong tay các nguồn lực dồi dào.
Việc thiết lập mối quan hệ trong kinh doanh ở đây không chỉ là mối quan hệ với các nhà cung cấp, phân phối và khách hàng, mà còn là mối quan hệ trực tiếp với cấp trên, với đồng nghiệp trong văn phòng, cơ quan, đơn vị.
Những mối quan hệ này sẽ bảo đảm sự liên kết và sinh tác hiệu quả khi xuất hiện nhu cầu giải quyết các vấn đề phát sinh hay trục trặc trong công việc.
Điều này ngày càng được chứng thực một cách rõ nét khi mà một yếu tố tưởng như vô cùng đơn giản lại là yếu tố quan trọng nhất trong công thức thành công của một doanh nhân, doanh nghiệp.
Đó là việc xây dựng và duy trì các mối quan hệ trong kinh doanh.
Dù là doanh nghiệp nhỏ hay lớn.
Không phải là một tập đoàn, tổng công ty lớn, đây chỉ là một doanh nghiệp chuyên về may mặc, đào tạo và hướng nghiệp với quy mô nhỏ và vừa mới được thành lập cách đây vài năm.
Ra đời trong lúc nền kinh tế gặp nhiều khó khăn, thế nhưng nhờ biết cách chú trọng vào việc thiết lập và xây dựng các mối quan hệ tốt trong kinh doanh.
Nên đến nay, đây là một trong những đơn vị được biết đến là doanh nghiệp may mặc có uy tín, chất lượng và nhận được sự tin yêu của các bạn hàng, đối tác.
Và ngoài nước. Một trong những điểm mà doanh nghiệp luôn quan tâm và chú ý là việc tạo dựng mối quan hệ với ai, chọn đối tác như thế nào, việc duy trì ra sao.
Ban lãnh đạo của doanh nghiệp cũng luôn xác định việc cần phải học hỏi cách thiết lập và xây dựng các mối quan hệ trong kinh doanh.
Là việc làm cấp thiết để đạt được những hiệu quả cao nhất trong sản xuất kinh doanh, cho dù phải trải qua những khó khăn, vấp váp và cả những thất bại.
Khó khăn đối với tôi theo tôi nghĩ là.
Hiệu quả của cái việc tạo xây dựng cái mối quan hệ với đối tác của mình thì hiệu quả ở đây được nó mang tính chất cá nhân của doanh nghiệp và cá nhân của người quản lý doanh nghiệp rất là quan trọng.
Như tôi thì tôi lựa chọn một cái đối tác dựa trên uy tín của doanh nghiệp đối tác đó bằng việc cũng rất là đơn giản thôi, qua bạn bè, qua tìm hiểu trên mạng về đối tác đấy.
Ví dụ như là trước khi gặp một đối tác nào mà họ tiếp cận mình, mình cũng phải tìm hiểu xem họ như thế nào, lịch sử của họ ra sao.
Thì đấy là những cái bước rất là đầu tiên để mình có thể tìm hiểu được là họ là một đối tác uy tín hay là không.
Tôi mong muốn là nếu có thể có những cái cộng đồng hệ sinh thái cho các doanh nghiệp đến để kết nối doanh nghiệp đối với các đối tác nước ngoài, là một nơi cũng phải chắt lọc được đối tác đấy đến từ đâu.
Và cái việc kết nối đấy thì cũng được họ đứng ra đảm bảo được là cái đối tác đấy phù hợp với doanh nghiệp.
Còn đây là một đơn vị trong lĩnh vực tư vấn thiết kế, chế tạo, cung cấp và lắp đặt tổng thể các giải pháp kết cấu bao che công trình xây dựng.
Đồng thời cung cấp các vật liệu cao cấp trong xây dựng như tấm thép đỡ sàn bê tông, tấm lấy sáng.
Sau khoảng 10 năm hoạt động tại Việt Nam, đơn vị này đã tự khẳng định được uy tín và thương hiệu của mình khi được cùng tham gia vào hàng loạt những dự án như hệ mái nhôm và mái kính Bảo tàng Hà Nội, hệ mái nhôm Tòa nhà Quốc hội, hệ mái kính Tràng Tiền Plaza, hệ tấm ốp viền mái và mặt dựng nhà hát Vĩnh Phúc.
Để đạt được những thành quả này, bên cạnh việc có được chất lượng công trình đảm bảo.
Từ những chi tiết nhỏ nhất, cùng với thái độ làm việc có trách nhiệm cao từ cấp lãnh đạo đến nhân viên, thì việc có được mối quan hệ tốt với khách hàng, có được sự tin tưởng của đối tác và khách hàng chính là những yếu tố tạo nên thành công cho doanh nghiệp.
Theo như kinh nghiệm cá nhân của chúng tôi và cái phát triển của công ty thì chúng tôi đánh giá cái kỹ năng mà phát triển các mối quan hệ trong kinh doanh là một trong kỹ năng quan trọng nhất để phát triển công ty.
Từ việc tạo cái uy tín, tạo cái mối quan hệ và quảng bá hình ảnh của công ty. Thứ hai nữa là vì mình có cái mối quan hệ thì mình mới có nhiều những cái bạn hàng cũng như là đối tác hỗ trợ mình trong rất nhiều vấn đề khác.
Tại vì trong kinh doanh nó không chỉ là bán hàng với cả mua hàng mà nó xảy ra hàng loạt những cái công việc khác.
Trong xu hướng hội nhập quốc tế hiện nay, việc thiết lập và xây dựng các mối quan hệ trong kinh doanh là một trong.
Những chiến lược kinh doanh hiệu quả, một yếu tố quan trọng tối cần thiết để doanh nghiệp tồn tại, phát triển trong thời buổi cạnh tranh nhiều khốc liệt.
Một doanh nghiệp thành công, một doanh nhân thành đạt phải luôn luôn có tầm nhìn chiến lược trong việc xây dựng và phát triển các mối quan hệ rộng khắp và khả năng giao tiếp tốt khi tìm kiếm, duy trì, phát triển các mối quan hệ đó.
Bất kỳ một doanh nghiệp nào muốn tồn tại và phát triển cũng đều phải tập hợp kinh nghiệm và năng lực của nhiều cá nhân, doanh nghiệp lại với nhau.
Bởi chính sự tiến triển của doanh nghiệp cùng nhau sẽ giúp các cá nhân, doanh nghiệp hợp tác gắn bó với nhau và cùng nhau thành đạt trong hoạt động kinh doanh.
Tuy nhiên, nếu không định hướng được tầm quan trọng của việc thiết lập và duy trì các mối quan hệ bền vững thì doanh nghiệp sẽ không thể khai thác cũng như có được nhiều cơ hội để phát triển.

tuy nhiên nếu không định hướng được tầm quan trọng của việc thiết lập và duy trì các mối quan hệ bền vững thì doanh nghiệp sẽ không thể khai thác cũng như có được nhiều cơ hội để phát triển

các doanh nghiệp sẽ không thể khai thác cũng như có được nhiều cơ hội để phát triển
Mời quý vị và các bạn cùng nghe những chia sẻ của vị khách mời ngày hôm nay.
Ông Florian Beranek, chuyên gia cao cấp Tổ chức Phát triển Công nghiệp của Liên Hợp Quốc UNIDO.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, việc thiết lập và xây dựng các mối quan hệ trong kinh doanh có ý nghĩa như thế nào đối với sự phát triển của doanh nghiệp?
Vì sao việc thiết lập và xây dựng các mối quan hệ trong kinh doanh lại có ý nghĩa quan trọng đối với sự phát triển của doanh nghiệp?
Điều này rất dễ hiểu.
Bởi kinh doanh là một hoạt động được thiết lập trên mạng lưới, một hệ thống các mối quan hệ của con người.
Thông qua các mối quan hệ này, bạn sẽ được dẫn tới rất nhiều mối quan hệ khác, rộng lớn hơn, đa dạng hơn và phong phú hơn.
Nếu không có những mối quan hệ nghiêm túc, bạn sẽ mất đi cơ hội của chính mình, cho doanh nghiệp mình và kéo theo đó là mất đi cơ hội của các đồng nghiệp của mình.
Sau khi mất hết những cơ hội này, mất đi những mối quan hệ tốt đẹp mà bạn có thì bạn sẽ chỉ còn lại một mình.
Nó cũng giống như việc bạn có một gia đình và nếu bạn không chăm sóc gia đình của mình, không duy trì.
Mối quan hệ với người thân trong gia đình, với những người hàng xóm xung quanh.
Thì bạn sẽ luôn cô độc và không thể thành công trong bất cứ việc gì.
Việc kinh doanh cũng vậy, thành công hay thất bại đều phụ thuộc vào các mối quan hệ giữa con người với con người.
Cụ thể hơn thì theo ông, khi doanh nghiệp đầu tư vào chiến lược thiết lập mối quan hệ trong kinh doanh thì sẽ đạt được những giá trị gì? Definitely.
Tất nhiên là câu chuyện đầu tư luôn là câu chuyện được doanh nghiệp quan tâm.
Nhưng thực tế, khi nói về các mối quan hệ, chúng ta không thể nói tới câu chuyện đầu tư và tiền bạc.
bởi không ai có thể định chứng
Ai có thể định giá được là bao nhiêu tiền.
Đối với các mối quan hệ trong kinh doanh, bạn cần phải có thời gian dành cho nó.
Phải có ý tưởng để duy trì, phát triển nó và điều quan trọng là bạn phải xác định được tầm quan trọng của nó đối với sự phát triển của doanh nghiệp mình.
Hãy bắt đầu từ các mối quan hệ trong chính doanh nghiệp của bạn trước khi phát triển các mối quan hệ bên ngoài.
Tại sao ư? Bởi doanh nghiệp của bạn sẽ không thể phát triển.
Một cách bền vững nếu như bạn không biết lắng nghe, không biết chia sẻ.
Và trân trọng chính những người ở gần bạn nhất, những người đang đồng hành với bạn. Tất nhiên.
Thì muốn phát triển mạnh mẽ, bạn cũng cần đầu tư về đổi mới sáng tạo và công nghệ.
Nhưng để có được sự thành công và đầu tư cho những yếu tố đó.
Thì trước hết, hãy thiết lập và tạo dựng cho mình những mối quan hệ tốt đẹp và bền vững.
Để từ đó có được uy tín và sự tin tưởng của các đối tác, bạn hàng.
Có ý kiến cho rằng các doanh nghiệp của Việt Nam hiện vẫn còn nhiều hạn chế trong việc xây dựng và thiết lập các mối quan hệ trong kinh doanh.
Dẫn tới việc doanh nghiệp phát triển chưa được như ý muốn.
Ý kiến của ông về vấn đề này như thế nào?
Trong suốt quãng thời gian 7 năm vừa qua, tôi sinh sống và làm việc ở Việt Nam.
Tôi khám phá ra một điều là các doanh nghiệp ở Việt Nam luôn luôn có hai mặt, là mặt đối nội và đối ngoại. A company, let's say, only can have one face.
Tất nhiên, ở nhiều nơi khác cũng vậy, nhưng hai mặt này cần phải giống như nhau và nên là một. should have only one face. And that's what I'm missing quite often. They have one
Có những đơn vị, doanh nghiệp mà trong nội bộ của họ không có được sự đồng nhất với nhau.
Nhưng khi gặp gỡ và làm việc với các đối tác khác, họ luôn cố thể hiện sự thống nhất, đoàn kết và cởi mở ra ngoài.
Điều đó không phải là điều tốt bởi không khó để các đối tác, bạn hàng của bạn nhận ra được điều này.
Và họ sẽ đánh mất sự tin tưởng vào doanh nghiệp của bạn ngay sau đó.
Thay vì cố thể hiện những điều không đúng sự thật đó bằng lời nói, cử chỉ.
Hãy dẫn đối tác của bạn, bạn hàng của bạn đi thăm doanh nghiệp của bạn, nhà máy của bạn.
Để họ thấy được các bạn giao tiếp, làm việc, các bạn trân trọng các mối quan hệ trong chính nội bộ doanh nghiệp mình như thế nào.
Họ sẽ sẵn sàng hợp tác và làm ăn với bạn.
Điều dễ dàng nhất và cơ bản nhất để thể hiện sự tin tưởng với đối tác là cho họ thấy bạn đang theo đuổi những giá trị gì.
Và bạn có thể chia sẻ những gì với họ?
Trong quá trình thiết lập và xây dựng các mối quan hệ trong kinh doanh.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần phải chú ý tới những yếu tố gì thưa ông?
Có một yếu tố tôi nghĩ là yếu tố tiên quyết.
Cũng như là yếu tố rất quan trọng trong việc tạo dựng mối quan hệ trong kinh doanh dành cho các doanh nghiệp Việt.
Đây cũng là cách mà tôi đã thấy được hiệu quả tuyệt vời của nó.
Đó là kể ra chuyện của mình, chính doanh nghiệp mình.
Khi bạn trình bày một cách lý thuyết về một vấn đề gì đó.
Nó sẽ đi từ tay này sang tay kia.
Nhưng khi bạn kể câu chuyện thực sự của chính mình một cách chân thành.
Thì mọi người sẽ lắng nghe câu chuyện của bạn, ghi nhớ bạn và tin tưởng bạn.
Bởi các câu chuyện đó có thực, được kể với một tấm lòng chân thành.
Sẽ đi thẳng vào trái tim họ.
Bên cạnh đó thì việc tạo dựng hình ảnh tích cực của doanh nghiệp.
Thông qua việc biết lắng nghe, chia sẻ, biết đồng cảm và thấu hiểu.
Cũng sẽ là những yếu tố giúp bạn đưa doanh nghiệp của mình đến với thành công.
Ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Doanh nghiệp thời hội nhập.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email doanhnghiepthoihonhnhap.